Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ tỉnh Hòa Bình về địa phương tiêu thụ.
Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng, thu giữ một bánh heroin, 1.500 viên hồng phiến, hai khẩu súng quân dụng, 61 viên đạn, hơn 111 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn bắt giữ đối tượng Lê Huy Đại trú tại xã Hợp Thắng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 345 viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án đến ngày 12 tháng 10, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Đồng trú tại tỉnh Hòa Bình, là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho Đại về bán tại tỉnh Thanh Hóa. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đồng, lực lượng công an thu giữ khoảng 1.500.

trước đó công an huyện triệu sơn bắt giữ đối tượng nguyễn thanh đồng chú tại tỉnh thanh hóa